Theo thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Tính đến cuối giờ chiều nay, mưa lũ đã làm ngập hơn 25.000 hộ dân ở 49 xã thị trấn.
Trên địa bàn các huyện Cẩm Xuyên, Thạch Hà, Hương Khê và Kỳ Anh.
Mưa lớn, nước lũ dâng cao cũng khiến nhiều tuyến đường, hồ đập thủy lợi trên địa bàn bị sạt lở và hư hỏng.
Hơn 1 hectare nuôi trồng thủy sản trên địa bàn bị ngập lụt.
Hàng trăm hectare hoa màu của người dân cũng bị hư hại do mưa lũ.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến nhanh và phức tạp.
Trong ngày 19 tháng 10, tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo các địa phương sơ tán hơn 15.000 hộ dân ở các huyện Cẩm.